Tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra các trận bán kết nội dung đơn nam và đơn nữ giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Bất ngờ đã xảy ra khi hai tay vợt đương kim vô địch mùa giải 2017 đều phải dừng bước.
Ở hai trận bán kết đơn nam, tay vợt đương kim vô địch Đinh Quang Linh, quân đội gặp tay vợt Nguyễn Đức Tuân, Hải Dương và đương kim Á quân Nguyễn Anh Tú, Hà Nội gặp Lê Tiến Đạt, quân đội.
Kết thúc hai trận thi đấu, Nguyễn Đức Tuân giành chiến thắng 4-1. Trận còn lại, đương kim Á quân Nguyễn Anh Tú có chiến thắng khá nhẹ nhàng cùng tỷ số 4-1.
Tại bán kết đơn nữ, tay vợt Nguyễn Thị Nga Hà Nội đã có trận đấu bùng nổ với đấu pháp hợp lý và giành chiến thắng trước Á quân Mai Hoàng Mỹ Trang, thành phố Hồ Chí Minh với tỷ số 4-1.
Tối nay ngày 27 tháng 5, tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt sẽ diễn ra hai trận chung kết đơn nam đơn nữ và lễ bế mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.